Căn cứ vào hồ sơ bệnh án, hội đồng chuyên môn nhận định việc chẩn đoán và chỉ định phẫu thuật cho thai phụ được thực hiện đúng quy trình.
Các xét nghiệm cận lâm sàng đều thực hiện đầy đủ, quy trình phẫu thuật không có sai sót trong chuyên môn.
Khoa phẫu thuật gây mê đã bố trí phân công trực điều dưỡng phòng hồi sức theo dõi sát bệnh nhân đúng quy định.
Kết luận của hội đồng chuyên môn là do thai phụ suy hô hấp tuần hoàn không hồi phục dẫn đến tử vong.